Vào dạng sáng ngày hôm nay tại khu vực cảng cá Tịnh Kỳ, xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Vừa xảy ra vụ hỏa hoạn lớn làm 5 tàu cá bị cháy lan, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ban đầu một tàu cá bị cháy, sau đó do gió lớn cho nên dẫn đến cháy lan sang nhiều tàu cá.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhanh chóng dập lửa ngăn chặn không cho cháy lan sang các tàu cá khác.
Đến 5 giờ sáng thì ngọn lửa cơ bản được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm hai tàu cá bị cháy rụi, ba tàu cá cháy nhẹ.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.